Công văn này đề nghị các địa phương nhanh chóng triển khai chính sách bảo hiểm nông nghiệp cho người dân.
Tuy nhiên, quá trình triển khai chính sách mới này, nhiều địa phương xuất hiện không ít vướng mắc.
Và để làm rõ vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, trong điều kiện rủi ro sản xuất nông nghiệp như dịch bệnh, thiên tai, mất mùa, mất giá ngày một gia tăng.
Thì chính sách bảo hiểm nông nghiệp được coi là cứu cánh cho người nông dân.
Và để có thể phân tích cụ thể hơn về những khó khăn cũng như là thuận lợi khi triển khai bảo hiểm nông nghiệp.
Ngày hôm nay, vị khách mời của chúng ta là chuyên gia nông nghiệp Trịnh Bá Ninh, nguyên Phó Tổng biên tập Báo Nông nghiệp Việt Nam.
Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Và trước khi bước vào cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Trong 3 năm thực hiện, từ năm 2011 đến năm 2013, công tác thí điểm bảo hiểm trong nông nghiệp đã đạt được kết quả bước đầu.
Đã có 304.000 hộ nông dân tổ chức tham gia bảo hiểm nông nghiệp trên địa bàn 20 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Tổng giá trị được bảo hiểm là 7.750 tỷ đồng. Tổng doanh thu phí bảo hiểm đạt 394 tỷ đồng.
Tổng số tiền đã giải quyết bồi thường bảo hiểm tính đến thời điểm 20 tháng 6 năm 2000.
Là 701,8 tỷ đồng.
Để triển khai bảo hiểm nông nghiệp vào thực tế, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 22/2019 QĐ-TTg.
Quy định mức hỗ trợ phí bảo hiểm nông nghiệp với người dân cao nhất lên tới 90%.
Mức hỗ trợ trung bình cho các đối tượng tham gia là 20%.
Các đối tượng được hỗ trợ bảo hiểm nông nghiệp cũng rất rộng, gồm cây trồng như lúa, cao su, hồ tiêu, điều, cà phê, cây ăn quả, rau.
Vật nuôi như trâu, bò.
Lợn, da cầm, nuôi trồng thủy sản như tôm sú, tôm thẻ chân trắng, cá cha.
Điều này là động lực lớn để các cá nhân, tổ chức tự nguyện tham gia loại hình bảo hiểm mới này.
Thưa ông Ninh, qua những con số trong giai đoạn thí điểm bảo hiểm nông nghiệp thì ông đánh giá như thế nào về nhu cầu của người dân?
Thứ nhất là về con số cái phí bảo hiểm với phí đền bù thì tôi thấy là công ty bảo hiểm lỗ nặng.
Bởi vì cái phí thu được thì bằng một nửa cái phần phải đền bù thiệt hại. Đấy là về mặt công ty.
Thế còn nhu cầu người dân.
Tôi cho rằng là hiện nay là như thế là rất thấp.
Bởi vì chị hình dung là nếu mà cái toàn bộ cái bảo hiểm, cái tiền thu được từ bảo hiểm hơn 7.000 tỷ thì nó quá thấp.
Chưa được 300 triệu đô mà chỉ hình dung là nông nghiệp một năm nếu mà xuất khẩu, riêng xuất khẩu nó khoảng 40 tỷ đô được cơ mà.
Thế bây giờ bảo hiểm mà nó chỉ có được chưa được chỉ 500 triệu đô thì tôi thấy cho rằng số liệu đấy là rất thấp.
Nói như vậy thì có nghĩa rằng là bảo hiểm nông nghiệp thì là để đảm bảo lợi ích của người dân.
Thế tại sao người dân vẫn chưa mặn mà?
Người dân không mặn mà với loại hình bảo hiểm này.
Thực ra cái này thường là người ta muốn bảo hiểm những cái vật dụng gì có giá trị.
Cho nên chị hình dung là trong nông nghiệp ấy, thì thường người ta chỉ bảo hiểm những cái con giá trị, ví dụ bò sữa, ví dụ tôm.
Đấy, thế nhưng mà tôm ấy thì cái cần nhất của người ta lại là bảo hiểm về dịch bệnh.
Nhưng tôm ở đây trong cái mới nhất cái nghị định của tháng 6 thì lại không bảo hiểm bệnh, chỉ bảo hiểm thiên tai thôi.
Người ta cần là cần cái tiêu chí bảo hiểm.
Đấy, cái loại hình bảo hiểm đó nó rất là lạ.
Tức là nông nghiệp thì chúng ta chiếm cái cán cân rất là lớn nhưng mà rủi ro cũng lớn, nhưng mà bảo hiểm thì thấp.
Nhưng mà thế này, đánh giá của ngân hàng quốc tế thì người ta nói rằng này, mỗi một năm thiên tai làm của Việt Nam mất đi khoảng 40.000 tỷ.
Tức là ai làm bảo hiểm đây cũng rất sợ, bởi vì lỗ là như trong tầm tay.
Với những chia sẻ của ông về đặc thù nông nghiệp vừa rồi thì có thể phần nào chúng ta lý giải được lý do tại sao mà các công ty bảo hiểm thì không mặn mà.
Thế còn về những cái câu chuyện là đối với các địa phương thì vướng mắc trong cái quá trình triển khai bảo hiểm nông nghiệp là như thế nào?
À, vướng mắc ở địa phương nó lại rơi vào tình huống thế này này, nó hơi khác này.
Địa phương ấy nó phải quy định cái người bảo hiểm.
Thứ nhất, anh nuôi bò thì anh phải bảo hiểm cả đàn bò.
Anh nuôi lợn phải bảo hiểm cả đàn lợn.
Chứ anh không được bảo hiểm của tôi bảo hiểm 5 con hay 4 con là một.
Thế đến lúc thiên tai thì bắt đầu quá trình đánh giá thiệt hại.
Đây là một quá trình khó nhất.
Tức là thiệt hại đôi khi nếu mà mình đánh giá hơi thấp cho bà con thì bà con cằn nhằn mà thế là cán bộ không ủng hộ nông dân.
Đánh giá cao lên thì ông bảo hiểm lại bảo là ông địa phương với người dân trục lợi quỹ bảo hiểm.
Ở đây là bắt đầu vấn đề này là vấn đề ba bên rồi, ba bên rồi.
Thế cho nên là đâm ra chính quyền địa phương nó rất khó hơn nữa là khi công bố dịch.
Về quy định bảo hiểm là này, anh tôi chỉ thiệt đền bù cho anh với điều kiện là ở vùng đấy được công bố dịch.
Đấy là một việc rất khó mà các địa phương rất ngại làm việc này.
Bên cạnh việc chúng ta cần phải xác định rõ những cái tiêu chí trong câu chuyện bảo hiểm nông nghiệp.
Thì theo ông là chúng ta cần phải có những cái giải pháp gì để có thể khuyến khích hơn loại hình bảo hiểm này?
Tôi nghĩ rằng là bây giờ những người sản xuất hàng hóa, những chủ trang trại lớn.
Tức là bây giờ chúng ta phải nhằm vào đối tượng đó để bảo hiểm.
Nếu chúng ta chỉ quan tâm đến người nghèo và cận nghèo.
Mà bây giờ người nghèo, cận nghèo mỗi năm chúng ta bắt đầu giảm bớt đi rất nhiều rồi.
Thế nếu chúng ta quan tâm nhiều đến đấy thì không thể nào phát triển được.
Bởi chúng ta phải phân trong phân khúc ấy, phân khúc thị trường.
Thì người ta phải tính cái phân khúc, tôi chọn những cái mô hình mà ở đấy người ta sản xuất kinh tế.
Sản xuất hàng hóa, mà sản xuất hàng hóa thì người ta mới bảo hiểm.
Bởi sao? Người ta sản xuất hàng hóa lớn.
Thế thì vậy thì anh phải hỗ trợ cho cái anh sản xuất hàng hóa lớn này một mức tương ứng.
Đừng 20% nữa, anh cho 30% đi.
Thế những người nuôi tôm hoặc là những người nuôi bò sữa người ta mới, hoặc là người nuôi lợn.
Thì người ta mới có thể dám để đăng ký bảo hiểm.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, bảo hiểm nông nghiệp đang được thực hiện theo nguyên tắc tự nguyện thỏa thuận.
Không giới hạn tổ chức cá nhân tham gia.
Các vấn đề rủi ro được bảo hiểm cũng rất linh động và mở với cả người mua và người bán.
Vì thế, những chính sách hỗ trợ cụ thể là động lực để người dân tin tưởng tham gia bảo hiểm nông nghiệp.
Và từ đó tạo thành thói quen trong sản xuất nông nghiệp.
Và dần trở thành biện pháp bảo vệ cho người dân trước những rủi ro không mong muốn.